Cùng với diễn biến giá vàng thế giới bật tăng trở lại mạnh mẽ.
Vàng nhẫn và vàng SJC trong nước vẫn tiếp tục đi lên.
Đáng chú ý là việc vàng nhẫn tiếp tục tăng mạnh.
Hôm nay ngày 6 tháng 4, giá vàng nhẫn bất ngờ quay đầu tăng hơn 1 triệu đồng một lượng ở chiều bán ra.
Niêm yết đỉnh mới là 73,54 triệu đồng một lượng, vượt đỉnh lịch sử trên 72 triệu đồng một lượng.
Cùng chiều với giá vàng nhẫn trong phiên sáng nay, giá vàng SJC cũng tăng mạnh từ 300 đến 700 nghìn đồng một lượng.
Niêm yết giá vàng SJC ở mức 79,6 đến 82,02 triệu đồng một lượng, lần lượt ở chiều mua vào và bán ra.
Tăng 100.000 đồng một lượng so với chiều mua vào và tăng 500.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với chốt phiên hôm qua.
Giới chuyên gia nhận định nhu cầu phòng ngừa rủi ro giữ vai trò là động lực tăng giá chính của giá vàng trong tuần này.
Bên cạnh đó, xu hướng mua vàng ròng của các ngân hàng trung ương từ năm 2022 đến nay cũng góp phần đưa giá vàng lên những đỉnh cao mới.